Liên quan đến vụ cà cụm công nghiệp xây dựng trái phép trên diện tích 72 hectare tại phường Phước Tân.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã liên tục phản ánh.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai vừa gia hạn thời gian thanh tra để làm rõ sai phạm và trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan.
Cụ thể, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai quyết định gia hạn thời gian thanh tra làm rõ sai phạm và trách nhiệm của tổ chức cá nhân.
Liên quan đến khu đất tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa thêm 25 ngày kể từ ngày hết hạn thanh tra.
theo quyết định số hai nghìn hai mươi ba ngày hai mươi tám tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Như vậy, sau hơn một năm các cơ quan liên quan vào cuộc thanh kiểm tra, đến thời điểm này vẫn chưa thể kết luận sai phạm.
Xác định trách nhiệm liên quan đến các tổ chức cá nhân nào để xảy ra việc cả cụm công nghiệp Phước Tân xây dựng trái phép trong một thời gian dài.
Trước đó, truyền hình nhân dân đã có loạt bài phản ánh cụm công nghiệp đã xây dựng trái phép và Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cũng yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai làm rõ những sai phạm xây dựng trái phép nói trên.